Vào chiều qua, một người làm công phát hiện bà Lê Thị Kim Chi tử vong trước cửa nhà tại ấp Ông Non, xã Tân Trung, thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang, trên người có nhiều vết thương.
Cạnh đó có một con dao và một cái kéo nên trình báo cơ quan công an.
Tiến hành điều tra, lực lượng công an xác định nghi phạm là Nguyễn Thái An, sinh năm 1971, trú tại ấp Bình Thọ Thượng, xã Bình Phan, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Công an huyện Chợ Gạo tiến hành truy tìm, phát hiện An đang điều trị tại trung tâm y tế huyện Chợ Gạo do uống thuốc trừ sâu tự tử.
Hiện nghi phạm được chuyển đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tiền Giang. Phòng Cảnh sát Hình sự đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Đến chiều nay, lực lượng cảnh sát hình sự công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương vẫn đang khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera để điều tra vụ cướp ngân hàng.
Theo thông tin ban đầu, một nam thanh niên để xe máy ngoài cổng sau đó đi vào ngân hàng.
Khi vào trong, người này rút một vật giống súng ra đe dọa nhân viên ngân hàng ép phải đưa tiền.
Tuy nhiên, nhân viên ngân hàng nói tiền để trong kết sắt không biết mật khẩu.
Chưa dừng lại, người này yêu cầu nhân viên ngân hàng kéo hộc tủ ra để kiểm tra nhưng không có tiền.
Lúc này bảo vệ ngân hàng chạy ra ngoài chi hô nên tên cướp đã hoảng sợ bỏ chạy, vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại huyện Núi Thành và huyện Thăng Bình.
Lợi dụng những khu vực vắng vẻ, địa hình hiểm trở, bố trí người cảnh giới từ xa, nhiều lớp, phục vụ ăn uống tại chỗ nên hai tụ điểm này thu hút rất đông con bạc tham gia đến từ nhiều địa phương.
Tại xưởng cưa bỏ hoang ở xã Tam Mỹ Đông, huyện Núi Thành, lực lượng chức năng bắt quả tang 19 đối tượng tại sòng bạc.
Tạm giữ trên chiếu bạc 6 triệu 800 nghìn đồng, trên người các đối tượng hơn 60 triệu đồng, 8 xe máy, 12 điện thoại di động và nhiều dụng cụ phục vụ đánh bạc.
Trước đó, lực lượng chức năng cũng phát hiện bắt quả tang 12 đối tượng đang sát phạt thắng thua bằng tiền dưới hình thức sóc đĩa.
Tạm giữ trên chiếu bạc số tiền 9 triệu 800 nghìn đồng, trên người các đối tượng trên 100 triệu đồng, 9 xe máy, 12 điện thoại di động và nhiều dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc.
Cả hai tụ điểm trên thu hút từ 20 đến 40 con bạc tham gia với tiền sâu là 200.000 đồng một người.
Số tiền cá cược tại sòng là từ 50 đến 50 triệu đồng một ván.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên INTV.